Khán giả đang theo dõi bản tin Nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Trong bản tin cuối ngày hôm nay, chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn một số nội dung đáng chú ý sau đây. Hoàn thiện hệ thống pháp luật, nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên trận tuyến chống giặc lửa, bảo vệ sự bình yên cho nhân dân. Mở đầu chương trình, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần vừa qua. Phát biểu tại hội nghị sơ kết công tác công an quý 3 năm 2020,